Sau thời gian thụ lý nghiên cứu hồ sơ, tòa gia đình và người chưa thành niên.
Tòa án Nhân dân tp Hcm dự kiến sẽ đưa vụ án bé gái 8 tuổi bị bạo hành đến chết.
Tại căn hộ chung cư ở quận Bình Thạnh ra xét xử vào ngày 21 tháng 7 năm 2000.
Viện Kiểm sát cũng đã đề nghị triệu tập 6 người để làm rõ vụ án.
Bao gồm mẹ, bảo mẫu, giáo viên của bé gái, mẹ của bị cáo Nguyễn Trung Kim Thái.
Cùng hai bảo vệ của bệnh viện.
Phiên xét xử sẽ có 7 luật sư tham gia vụ án, trong đó 4 luật sư bảo vệ quyền.
Vệ lợi ích cho bên bị hại, ba luật sư bào chữa cho hai bị cáo Nguyễn Kim Trung Thái.
Và Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
Trước đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm đã có cáo trạng truy tố Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
Sinh năm 1995, quê Gia Lai, về tội giết người và hành hạ người khác.
Nguyễn Kim Trung Thái, sinh năm 1985, ngụ quận 1, bố của nạn nhân.
Bị truy tố về hai tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm.
Theo bản cáo trạng, Nguyễn Võ Quỳnh Trang sống cùng với người tình là Nguyễn Kim Trung Thái.
Và con gái riêng của Thái.
Cơ quan điều tra đã hoàn tất bản cáo trạng, trong đó có 283 tập tin video.
Hình ảnh tố cáo tội ác man rợ nhẫn tâm của Trang và Thái.
Cụ thể, liên tiếp từ ngày 7 tháng 12 đến ngày 12 tháng 12 năm 2021.
Nhiều lần Trang dùng vũ lực bạo hành, lấy roi đánh vào vùng hiểm của bé gái liên tục nhiều giờ liền.
Thậm chí đối tượng này còn nhốt nạn nhân vào chuồng chó rồi bắt quỳ học bài.
Vừa bắt uống nước.
Đỉnh điểm trong ngày 22 tháng 12 năm 2021, Trang đánh đập hành hạ bé suốt nhiều tiếng.
Khiến bé 8 tuổi tử vong.
Khi biết con đã chết, Thái đã xóa toàn bộ dữ liệu bốn camera trong căn hộ.
Nhằm che giấu hành vi phạm tội của Trang.